Từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 5 năm 2020, báo chí đã đăng tải tổng số 560.048 tin bài về dịch COVID-19.
Trong đó, tin tích cực chiếm tỷ lệ 41,96%, trung lập chiếm tỷ lệ 35,47%, tin tiêu cực chiếm tỷ lệ 22,56%.
Khi Việt Nam bước sang trạng thái bình thường mới, tỷ lệ tin bài liên quan đến dịch COVID-19.
Vẫn được các cơ quan báo đài tiếp tục duy trì từ 20 đến 40% tỷ lệ tin bài về phục hồi phát triển kinh tế.
Nhưng không chủ quan trong phòng chống dịch bệnh.
5 tháng đầu năm 2020, trên không gian mạng Việt Nam có gần 17 triệu đề cập, dòng trạng thái bình luận.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Chiến dịch truyền thông không ngừng nghỉ về phòng chống đại dịch covid mười chín.
Báo chí Việt Nam với lập trường và quan điểm cung cấp thông tin phải đảm bảo kịp thời, minh bạch, chính xác và tin cậy.
Điều này đã được Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao.
Trong các cuộc họp tổng kết giao ban báo chí nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Và nhiệm vụ tiếp theo của báo chí được Thủ tướng giao chính là phải tiếp tục lan tỏa năng lượng tích cực trong xã hội.
Cùng Đảng, Nhà nước, nhân dân hồi phục kinh tế, xây dựng đất nước trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn.
Kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Năm nay cũng là thời điểm Việt Nam và thế giới trong cuộc chiến COVID-19.
Vì thế vai trò của lực lượng báo chí cách mạng, lực lượng xung kích trong tuyến đầu chống dịch càng được thể hiện rõ.
Trong ngày kỷ niệm báo chí cách mạng Việt Nam, chúng tôi có mời đến trường quay một nhà báo.
Đến từ Thông tấn xã Việt Nam để cùng trò chuyện về nghề báo.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trang.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn nhà báo.
Nguyễn Hoàng Nhật đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Hôm nay nhân ngày 21 tháng 6 thì xin chúc anh cũng như là những người đồng nghiệp của chúng tôi.
Sẽ có thật nhiều sức khỏe để có thể tiếp tục cho ra những tác phẩm báo chí hay và ý nghĩa.
Xin cảm ơn chị và xin cảm ơn truyền hình nhân dân.
Vâng thưa anh, nửa đầu năm qua thì chúng ta đã trải qua rất là nhiều sự kiện.
Đặc biệt trong đó là vấn đề liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Qua đây thì cũng có thể thấy được là báo chí đã khẳng định được vai trò to lớn của mình.
Vậy xin anh có thể chia sẻ về những điều mà anh đã được chứng kiến.
Cũng như là những đóng góp của báo chí Việt Nam trong thời gian qua.
Tôi xin kể lại một cái kỷ niệm nho nhỏ này.
Cái thời điểm mà chúng ta gọi là giãn cách toàn xã hội.
Thì tôi vẫn đi làm, tôi vẫn đi ra đường đi làm bình thường.
Cũng có người mới hỏi, tò mò thắc mắc bảo là tại sao mọi công sở.
Thủ tướng đã yêu cầu là mọi công sở là nghỉ làm việc từ xa, làm việc ở nhà.
Tại sao các bạn lại đi ra đường?
Thì tôi cũng có nói là chúng tôi chính là những cái chiến sĩ cũng ở trên tuyến đầu.
Của cái trận tuyến mà chống lại Covid đó.
Thì rõ ràng tức là cách đây hôm hôm qua thì đã có một cái hội nghị sơ kết tổng kết.
Về cái công tác báo chí trong cái đợt chống Covid 19.
Và Thủ tướng Chính phủ rồi là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã dành rất là nhiều những lời nói tốt đẹp về cho báo chí.
Rõ ràng để trong cái cuộc chiến này, trong thành công này.
Có phần đóng góp rất lớn của báo chí.
Mà chưa bao giờ người ta thấy cái sự đồng lòng lớn đến như vậy.
Báo chí đóng vai trò cầu nối và tức là một kênh thông tin rất quan trọng.
Để có chính phủ có thể nắm bắt được.
Tức là cái mức độ quan tâm của người dân.
Chúng ta đã tạo được một thế trận.
Đây gọi là cũng có thể gọi là thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân.
Để góp phần đẩy lùi cái dịch Covid.
Trong bối cảnh hiện nay, đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như thế này.
Thì theo nhà báo, lực lượng báo chí cần phải tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ như thế nào?
Để mà có thể cũng như là lan tỏa năng lượng tích cực như thế nào?
Để mà có thể tiếp tục đồng hành cùng với đất nước, chính phủ và người dân?
Ở Thông tấn xã Việt Nam chúng tôi thì chúng tôi vẫn hay nói đến một cái khái niệm.
Tức là constructive journalism, tức là báo chí xây dựng.
Báo chí nếu mà chúng ta mở những tờ báo ra mà suốt ngày toàn những thông tin tiêu cực.
Toàn những thông tin mà xấu độc thì rõ ràng là người dân người ta cảm thấy rất mệt mỏi.
Chả ai làm ăn được trong cái không khí đấy cả.
Báo chí phải xây dựng được cái thông tin tích cực.
Đấy là tôi nghĩ rằng là phải cần thiết hơn nữa.
Cùng với Đảng và Nhà nước tham gia chống dịch rồi.
Thì bây giờ cũng lại tiếp tục đi trên cái đà đấy.
Chúng ta phải tuyên truyền để làm sao mà làm thế nào để cho nền kinh tế.
Vẫn tiếp tục.
Dòng chảy kinh tế nó vẫn tiếp tục chảy.
Cầu nối giữa là chính phủ và đến các doanh nghiệp, đến người dân.
Tất cả đều thông suốt để chúng ta có thể làm bình thường hóa lại.
Cái nền kinh tế từ nay đến cuối năm.
Rồi là từ nay cuối năm thì chúng ta còn rất là nhiều những cái chiến dịch thông tin lớn nữa.
Chẳng hạn như là tôi và các bạn sẽ làm những cái chiến dịch thông tin lớn.
Chẳng hạn như là đại hội đảng các cấp.
Đấy là cái mục tiêu nhiệm vụ chính trị trong năm nay của chúng ta.
Với tư cách là một nhà báo.
Thì theo nhà báo, chúng ta, lực lượng báo chí của chúng ta sẽ cần được ủng hộ thêm như thế nào?
Để mà có thể phát triển cùng đất nước trong thời kỳ mới?
Thì trong cái buổi gặp gỡ giữa Thủ tướng Chính phủ và báo chí hôm qua.
Thì nhà nước cũng đã có những chính sách rất là kịp thời để cho ủng hộ những cơ quan báo chí.
Rõ ràng năm nay thì là sẽ là một năm mà khó khăn đối với ngành báo chí.
Vì chúng ta đều thấy là doanh nghiệp gặp khó khăn này, các bộ ban ngành gặp khó khăn.
Hay là ví dụ có những cái tờ báo in mà.
Phải đình bản suốt một tháng qua vì là trong cái dịp cách ly xã hội.
Thì không có những người mà đi giao báo hay là không ai có thể đi mua báo cả.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.